Hiện nay, chính quyền địa phương đang tiến hành khảo sát, lồng ghép các chính sách hiện hành, hỗ trợ đất canh tác, xây dựng nhà cho các hộ dân bị mưa lũ cuốn trôi ở cụm bản Sa Ná nói riêng và trên địa bàn huyện nói chung.
Với sự quan tâm hỗ trợ kịp thời của các cấp lãnh đạo, các đơn vị tổ chức thiện nguyện và các nhà hảo tâm, giờ đây bà con bản Sa Ná đã tạm ổn về lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu khác.
Nhưng mong mỏi lớn nhất của người dân nơi đây.
Là có ngôi trường mới cho trẻ em kịp vào năm học, có căn nhà vững chãi, có thể chống chịu được thiên tai, có phương tiện sản xuất để tiếp tục mưu sinh.
Thay mặt cho cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân các dân tộc của huyện nhà, xin được bày tỏ lời cảm ơn trân trọng tới sự lãnh chỉ đạo kịp thời của các cấp các ngành cũng như là sự đồng hành của các nhà hảo tâm, các cơ quan đoàn thể đã chung tay.
Để hỗ trợ cho bà con nhân dân của huyện nhà khắc phục do ảnh hưởng của cơn bão số 3.
Hiện nay đời sống bà con của nhân dân trên địa bàn mà ảnh hưởng của cơn bão số 3 nói chung và bà con nhân dân của bản Sa Ná nói riêng thì đang còn rất nhiều khó khăn.
Hiện nay là chúng tôi cũng đang tăng cường tập trung chỉ đạo để giải phóng mặt bằng, tiến tới để xây dựng một cái khu tái định cư mới để ổn định cho đời sống bà con nhân dân trong thời gian tới.
Khi cơn lũ đi qua.
Những dòng sông con suối đã trở lại vẻ hiền lành vốn có.
Dù còn nhiều khó khăn, nhưng với sự quan tâm hỗ trợ của Đảng, Nhà nước, các cấp chính quyền, các lực lượng chức năng và tinh thần đoàn kết tương thân tương ái của bà con, nhất định Sa Ná sẽ hồi sinh trở lại. Quý vị.